Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Phát động tuần lễ phụ nữ cả nước mặc áo dài.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ sự kiện Áo dài Di sản văn hóa Việt Nam.
Tổ chức nhân kỷ niệm 90 năm thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Hưởng ứng tuần lễ áo dài, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Các nữ cán bộ công chức viên chức đã thực hiện mặc áo dài các ngày trong tuần.
Trên các trang mạng xã hội, cộng đồng mạng cũng rầm rộ hưởng ứng tuần lễ áo dài.
Với thông điệp mặc áo dài để thể hiện trách nhiệm giữ gìn, phát huy trang phục dân tộc.
Qua đó khẳng định và tôn vinh vị thế, giá trị của chiếc áo dài trong đời sống xã hội.
Khẳng định áo dài Việt Nam là một phần không thể thiếu của di sản văn hóa, là sản phẩm của người Việt.